Những ngày vừa qua, thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh khu vực Nam Bộ nắng nóng gay gắt, mức nhiệt có thể lên tới 38 đến 40 độ.
Theo dự báo, nắng nóng sẽ kéo dài trong vài ngày tới.
Tại khoa khám bệnh của Bệnh viện Thống nhất Tp Hcm có rất đông người dân đến khám bệnh.
Theo thống kê, thời tiết nắng nóng kéo dài khiến lượng bệnh nhân tới thăm khám cũng tăng lên từng ngày.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Trương Quang Anh Vũ, trưởng khoa khám bệnh Bệnh viện Thống nhất cho biết.
Những ngày qua, số lượng bệnh nhân đến khám tại bệnh viện đã tăng khoảng 20% so với cùng kỳ năm trước.
Theo bác sĩ Vũ, trước Tết, trung bình mỗi ngày bệnh viện tiếp nhận khoảng 2.000 người bệnh.
Thì hiện nay số ca bệnh đã tăng lên khoảng 2.500 người.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Ngô Thế Hoàng, trưởng khoa nội hô hấp Bệnh viện Thống nhất cho biết.
Khoa hiện nay có 50 giường bệnh nhưng có tới 60 bệnh nhân đang điều trị các bệnh về hô hấp.
Người bệnh đông nên khoa phải bố trí thêm các băng ca ở hành lang để bệnh nhân điều trị.
Các bệnh nhân lớn tuổi chủ yếu mắc những bệnh lý liên quan đến tai mũi họng, tim mạch hô hấp như siêu vi.
Bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính. Thậm chí có nhiều trường hợp phải thở máy xâm lấn hoặc không xâm lấn.
Trung bình có khoảng 8 đến 10 bệnh nhân bị nặng phải thở máy và cần được theo dõi sát.
Theo bác sĩ Thế Hoàng, đa số các bệnh nhân nhập viện trong tình trạng nặng đều là người lớn tuổi với nhiều bệnh nền.
Có những bệnh nhân có đến 5 bệnh lý kèm theo nên việc điều trị khá khó khăn.
Còn tại Bệnh viện Nhi đồng 2 Tp hcm, bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thanh Hải, trưởng khoa khám bệnh của bệnh viện cho biết.
Những ngày qua, nắng nóng gay gắt là nguyên nhân khiến cho số lượng trẻ đến khám tăng cao.
Theo thống kê, thời điểm này các bệnh nhi đến khám do nắng nóng tăng 15% so với các tuần sau Tết.
Cao điểm, một ngày bệnh viện tiếp nhận tới 4.200 bệnh nhi tới thăm khám.
Theo bác sĩ Hải, trẻ tới thăm khám liên quan đến thời tiết nắng nóng thường mắc các bệnh lý như tiêu chảy cấp.
Nhiễm khuẩn đường ruột, viêm đường hô hấp trên, dưới, sốt phát ban, bệnh về da.
Đặc biệt, bệnh viện cũng đã tiếp nhận các trường hợp trẻ bị say nắng, say nóng.
Các bác sĩ cho biết, thời tiết nắng nóng cùng với độ ẩm cao là môi trường thuận lợi cho các loại virus, siêu vi và vi nấm phát triển.
Vì vậy, trẻ nhỏ dễ bị các loại vi khuẩn, virus tấn công, gây ra các bệnh lý hô hấp.
Đồng thời, nhiệt độ cao cũng khiến cho thực phẩm dễ bị ôi thiêu và gây ra các bệnh lý về đường tiêu hóa.
Khi nắng nóng, thân nhiệt người cao tuổi điều chỉnh kém đi, bệnh nhân dễ bị mất nước, mất điện giải.
Có người đang đi ngoài nắng nóng, liền vào phòng có điều hòa với nhiệt lạnh, dễ bị sốc nhiệt.
Theo đó, để phòng tránh nguy cơ sốc nhiệt, mọi người nên tắt máy lạnh, mở cửa khoảng 20 phút trước khi đi ra ngoài.
Khi làm việc ngoài trời nắng, người dân nên hạn chế tối đa diện tích tiếp xúc của ánh nắng lên cơ thể, đặc biệt là vùng vai gáy.
Nếu có thể, mọi người nên chọn làm việc trong môi trường ít nắng, chủ động làm việc trong bóng râm, nơi có mái che, có hệ thống điều hòa, quạt thông gió để hạ nhiệt.
Sau khi làm việc khoảng hơn 1 tiếng đồng hồ, nên nghỉ ngơi, có thời gian cho cơ thể thích nghi với nhiệt độ khi thay đổi môi trường.
Trước tình hình nắng nóng hiện nay, Sở Giáo dục và Đào tạo Tp hcm cũng đã yêu cầu các trường trên địa bàn Tp hcm.
Điều chỉnh thời khóa biểu và các hoạt động thể chất ngoài trời phù hợp với thời tiết để không gây ảnh hưởng tới sức khỏe của trẻ.